Thưa quý vị và các bạn, một trong những cách thức quản lý của người khuyết tật trí tuệ hiệu quả.
Là lao động trị liệu phục hồi chức năng với những việc làm phù hợp.
Tại Phú Thọ, một số các lớp học lao động thông qua công việc cụ thể đã lần lượt được mở ra.
Và trở thành một phương thức trị liệu mới mang lại hiệu quả cao.
Giúp người khuyết tật trí tuệ dần phục hồi tư duy.
Có thêm nhiều người khuyết tật giàu nghị lực, ý chí vươn lên, đóng góp vào sự phát triển của xã hội.
Và đây cũng là một trong những mục tiêu mà đề án trợ giúp người khuyết tật tại tỉnh Phú Thọ.

phú thọ tỉnh phú thọ

Và điều trị trong điều kiện tốt nhất, sớm có cơ hội hòa nhập cộng đồng.
Những năm qua, Trung tâm chăm sóc và phục hồi chức năng cho người tâm thần tỉnh Phú Thọ.
Luôn nỗ lực phấn đấu, vượt qua mọi khó khăn để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Hiện trung tâm đang chữa trị, chăm sóc và phục hồi chức năng cho trên 180 bệnh nhân tâm thần.
Người rối loạn tâm trí và các đối tượng xã hội khác theo quy định của pháp luật.
Từ năm 2014 đến nay, trung tâm đã giúp trên 50 người bệnh tái hòa nhập cộng đồng, tự tin hơn trong cuộc sống.
Hàng năm thì cũng tiếp nhận rất nhiều các đối tượng.
Một là đối tượng khuyết tật mà chủ yếu là bị tâm thần nặng.
Rồi người già cô đơn không còn nguồn nuôi dưỡng, rồi trẻ em bị bỏ rơi không có người nuôi dưỡng.
Chúng tôi cũng đã tổ chức để trợ giúp rồi hướng dẫn quy trình quy phạm trong việc chữa bệnh.
Rồi là phục hồi chức năng cho người tâm thần.
Đa số những người bị mắc bệnh tâm thần vào trung tâm thì đã được chữa trị.
Rồi các cái hoạt động dạy nghề, trị liệu, lao động, nhiều người cũng đã phục hồi rất tốt.
Đây là một cái trung tâm tôi cho rằng là đảm bảo tính ưu việt, nhân văn của nhà nước ta, của từng địa phương.
Nếu không có những trung tâm này thì có lẽ ở cộng đồng rất khó khăn trong việc quản lý, chữa trị và giúp đỡ những người tâm thần.
Ngoài những cái việc quản lý chăm sóc nuôi dưỡng bệnh nhân thông thường.
Thì trong những năm từ những năm 2014 15 thì chúng tôi bắt đầu thực hiện thí điểm cái công tác phục hồi chức năng thông qua lao động trị liệu cho bệnh nhân tâm thần.
Đây là nhóm đối tượng chính của trung tâm trong thời gian gần đây.
Đến giờ phút này thì nó chiếm tới khoảng 75.
Số người đang quản lý chăm sóc nuôi dưỡng tại đây là bệnh nhân tâm thần.
Vậy đối với bệnh nhân tâm thần thì ngoài cái việc mà điều trị họ bằng hóa dược, có nghĩa là bằng thuốc chuyên khoa tâm thần.
Thì cái việc mà phục hồi chức năng về bệnh lý, phục hồi chức năng về sinh hoạt, phục hồi chức năng lao động là rất là quan trọng.
Nhằm giúp người bệnh có cuộc sống tốt, sớm ổn định, phục hồi những kỹ năng đã mất, có thể thích ứng với gia đình và cộng đồng.
Trung tâm đã thực hiện hỗ trợ người bệnh trên nhiều mặt về vật chất cũng như tinh thần.
Cán bộ viên chức của trung tâm luôn gần gũi.
Chuyện trò, động viên người bệnh, giúp cho người bệnh nhận thức được bệnh tật của mình.
Tạo cho họ có được niềm tin với mọi người xung quanh vẫn được yêu thương, tôn trọng.
Đây là một yếu tố quan trọng góp phần nâng đỡ người bệnh vượt qua mọi khủng hoảng, lo âu, tuân thủ phác đồ điều trị của các y, bác sĩ.
Qua cái quá trình chăm sóc, quản lý nuôi dưỡng, chúng tôi nhận thấy rằng là tất cả những cái đối tượng tâm thần khi được tiếp nhận vào trung tâm.
Thì phần lớn là ở cái thuộc dạng là đặc biệt nặng, có những cái rối loạn.
Về hành vi, tư duy, họ không tự phục vụ được bản thân và cái khả năng lao động hoặc là cái khả năng sinh hoạt của họ đã bị suy giảm rất là nhiều.
Họ thờ ơ vô cảm với cuộc sống, có khi là rất là ngại giao tiếp này, e dè sống thu mình, rồi là mọi cái hoạt động đều chậm chạp.
Những cái khả năng lao động của họ đã bị suy giảm rất là nhiều.
Sau một quá trình được vào trung tâm thì bằng cái phương pháp là hóa dược và cho uống thuốc chuyên khoa và cái việc phục hồi chức năng.
Thì cơ bản về cái người bệnh tâm thần đã được phục hồi về bệnh lý về.
Còn đối với những cái người bệnh tâm thần mà do nguyên nhân bẩm sinh.
Thì cái việc mà khả năng phục hồi lao động của họ rất là khó, gặp rất nhiều khó khăn.
Trong quá trình triển khai nhiệm vụ được giao, việc quản lý chăm sóc người bệnh tâm thần.
Ngoài việc duy trì điều trị bằng hóa dược thì việc phục hồi chức năng bằng lao động trị liệu góp phần rất quan trọng.
Chiếm 50% quá trình chữa trị bệnh và giúp cho người bệnh ổn định lâu dài, có cơ hội hòa nhập cộng đồng bền vững.
Trung tâm đã thí điểm và bố trí cho đối tượng tham gia lao động trị liệu với các công việc phù hợp và thời gian lao động hợp lý.
Như trồng, chăm sóc nấm, trồng cây ăn quả, chăm sóc vườn rau, phơi ván bóc và gia công hoàn thiện đan chiếu trúc.
Những việc làm này tuy giá trị về vật chất không cao nhưng giúp người bệnh ổn định về bệnh lý.
Để khôi phục các chức năng bị suy giảm, đem lại kết quả khả quan trong điều trị.
Đây cũng chính là mục tiêu xuyên suốt của quá trình tiếp nhận, quản lý.
Chăm sóc, chữa trị và phục hồi chức năng cho đối tượng tâm thần.
Đó là khôi phục các chức năng bị suy giảm thông qua lao động trị liệu, nâng cao giá trị bản thân.
Giúp các đối tượng không còn mặc cảm khi là gánh nặng của gia đình và xã hội.
Trong những năm vừa qua thì chúng tôi thực hiện và tổ chức tốt những cái công việc đấy.
Với những cái hoạt động cụ thể như là làm nấm, trồng và chăm sóc cái nấm để phục vụ đời sống cho đối tượng.
Thứ hai nữa là đan chiếu trúc.
Thứ ba nữa là.
Phơi ván bóc cho các cái đối tượng để.
Thứ tư nữa là cái việc trồng rau xanh, chăm sóc vườn cây đinh lăng, cây ăn quả của khuôn viên xung quanh cơ quan.
Để giúp cho họ có cái khả năng mà hồi phục lại cái khả năng lao động của họ.
Cũng như là tư duy và các cái hoạt động để giúp họ có cái cơ hội tái hòa nhập cộng đồng bền vững nhất.
Song song với quá trình điều trị cho bệnh nhân bằng phương pháp hóa dược.
Thì trung tâm rất chú trọng đến quá trình phục hồi chức năng bằng các phương pháp lao động trị liệu.
Bởi vì là bản chất của những người bệnh tâm thần là.
Họ rất là tự ti, e dè, ngại tiếp xúc và cái mức độ của họ rất là chậm chạp.
Nên là chúng tôi đã phải lựa chọn những cái ngành nghề phù hợp với họ.
Để có thể khơi dậy được cho họ những cái khả năng vốn có.
Họ tự mình làm được những cái sản phẩm do tự mình làm ra.
Thì họ sẽ cảm thấy rằng là mình có ích cho xã hội và có ích cho gia đình.
Đối với những người bệnh tâm thần ở trung tâm ấy, sau khi được phục hồi chức năng thì họ rất là hòa đồng.
Họ được làm việc nhóm, họ được nói chuyện với nhau.
Họ được tiếp xúc với các cán bộ thì họ tự tin để thể hiện chính mình.
Và họ cũng có những cái chia sẻ từ những cái hoạt động phục hồi chức năng như vậy.
Thì họ cũng có những cái chia sẻ rất là chân thực đối với các cán bộ.
Từ đó thì chúng tôi cũng biết được là cái tâm tư tình cảm của họ trong cuộc sống như thế nào.
Anh Trần Văn Đạo, sinh sống trên địa bàn huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Mắc bệnh tâm thần đã gần 20 năm.
Quá trình điều trị bệnh tại nhà không có dấu hiệu phục hồi.
Anh được gia đình đưa vào trung tâm để điều trị.
Qua hơn 2 năm điều trị tại đây.
Nhận thức của anh đã dần được phục hồi thông qua điều trị bằng hóa dược và lao động trị liệu.
Vào đây nó tỉnh táo, uống thuốc đầy đủ điều độ nó tỉnh táo.
Thì nghe cảm thấy nó công việc làm cũng thấy bình thường và thấy thoải mái hơn.
Lúc đầu thì cũng chưa biết.
Thế thì nào mà cái nào không biết thì lại hỏi.
Thế thì được cán bộ ở trung tâm cũng nhắc nhở.
Chỉ bảo thì làm mãi nó quen, quen thì nó thuộc đi.
Cũng mong muốn là sau rồi là một thời gian thì ở trung tâm được về với hòa nhập với gia đình, với cộng đồng xã hội, thì cũng muốn có cái nghề để nuôi sống bản thân.
Cũng như anh Đạo.
Chị Lê Thị Chính sống tại huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ, bị mắc bệnh trầm cảm năm 2000.
Từ khi được gia đình đưa đến trung tâm điều trị, bệnh trầm cảm của chị đã phục hồi đáng kể.
Bên cạnh đó, chị Chính còn được các cán bộ tại trung tâm hướng dẫn học nghề đan chiếu trúc.
Đến nay chị đã có thể làm công việc này một cách thành thạo.
Sau thời gian uống thuốc thì tôi cảm thấy người tôi khỏe mạnh và có một sức khỏe tốt, mà tôi lại được các cán bộ trong trung tâm dạy nghề đan chiếu trúc.
Và nghề trồng cây ăn quả có múi như trồng cây bưởi.
Tôi thấy công việc đan chiếu trúc này cũng nhàn mà tôi cũng đan hoàn thiện được những các bộ chiếu trúc.
Và tôi đan xong các bộ chiếu trúc, tôi cảm thấy rất thích và mừng.
Công việc đan chiếu trúc này đem lại cho tôi sức khỏe tốt.
Tôi mong muốn về nhà tôi cũng có được công việc đan chiếu trúc này.
Hiện nay thì cái số mà lao động tham gia lao động tại cái nhà chiếu tập trung thì là chiếm phần đông rất là nhiều.
Họ có thể bản thân họ đầu tiên là họ không biết làm, họ phải học rất là nhiều từ.
Ví dụ cái khâu đơn giản nhất sau khi làm chiếu thì chúng tôi là những người cán bộ trực tiếp phải cầm tay chỉ việc hướng dẫn người bệnh.
Từ những khâu chi tiết từ vào chiếu và chọn hạt rồi để hoàn thiện một cái chiếu.
Thì đòi hỏi chúng tôi phải có sự kiên trì, kiên nhẫn để hướng dẫn người bệnh là rất là chi tiết tỉ mỉ thì người bệnh mới có thể là học được một cái bộ đan chiếu.
Trong thời gian tới, ngoài việc tiếp tục duy trì các hoạt động trị liệu phục hồi chức năng như hiện tại.
Trung tâm sẽ kết nối mọi nguồn lực từ các doanh nghiệp, nhà hảo tâm nhằm tạo việc làm ổn định cho những bệnh nhân đã điều trị ở đây.
Giúp họ có một công việc ổn, tham gia lao động nhằm đảm bảo cuộc sống.
Đây cũng chính là mục tiêu xuyên suốt của trung tâm.
Đối với người tâm thần thì tìm được cái việc làm phù hợp cho họ là một vấn đề rất là khó khăn đối với chúng tôi.
Chúng tôi cũng đang kết nối, cũng đang tìm hiểu thêm những cái lĩnh vực ngành nghề mà nó có thể không gây nguy hại.
Bởi vì với bệnh nhân tâm thần thì cái mục tiêu phải đảm bảo là đầu tiên cũng phải là an toàn cho chính bản thân họ và cho cộng đồng xung quanh nữa.
Nên là đấy cũng là một cái vấn đề khó khăn, nhưng chúng tôi vẫn tiếp tục kết nối và liên hệ với các cái cơ quan chức năng.
Cũng như nhất là các nhà doanh nghiệp mà trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Hoặc là trong cả nước nếu có thể thì để giúp cho họ có việc làm ổn định nhất.
Để sau khi tái hòa nhập thì họ có cái cơ sở sống bền vững hơn.
Đối với người khuyết tật trí tuệ, tạo việc làm ổn định cho họ có ý nghĩa rất sâu sắc.
Ngoài đem lại thu nhập để nuôi sống bản thân, ổn định cuộc sống.
Người khuyết tật trí tuệ còn có thể khẳng định mình không phải phụ thuộc vào gia đình, xã hội.
Từ đó giúp họ tự tin hòa nhập cộng đồng. Thưa quý vị và các bạn, theo đề án số 1019 về trợ giúp người.
Động kinh tế xã hội, góp phần xây dựng cộng đồng và xã hội là mục tiêu chung và cũng là mục tiêu quan trọng cần đạt được. Theo đó, đề án hướng tới mục tiêu tới năm 2020, 300.000 người khuyết tật trong độ tuổi lao động còn khả năng lao động được học nghề và tạo việc làm.
Phù hợp. 50% người khuyết tật được trợ giúp tiếp cận và sử dụng công nghệ thông tin và truyền thông. 100% người khuyết tật được trợ giúp pháp lý khi có nhu cầu. 80% cán bộ làm công tác trợ giúp người khuyết tật được tập huấn, nâng cao năng lực về quản lý, chăm sóc, hỗ trợ, tổ chức điều hành, phối hợp liên ngành và giám sát, đánh giá trong công tác trợ giúp người khuyết tật.
Gia đình có người khuyết tật được tập huấn về kỹ năng, phương pháp chăm sóc phục hồi chức năng cho người khuyết tật.
50% người khuyết tật được tập huấn các kỹ năng sống.
Một trong những hoạt động chủ yếu của đề án là dạy nghề, tạo việc làm, cụ thể như sau.
A. Đào tạo bồi dưỡng đội ngũ giáo viên dạy nghề và tư vấn viên việc làm cho người khuyết tật.
B. Tư vấn học nghề, việc làm theo khả năng của người khuyết tật.
C. Nghiên cứu, xây dựng và nhân rộng mô hình dạy, học nghề gắn với tạo việc làm cho người khuyết tật.
D. Xây dựng thí điểm mô hình phục hồi chức năng lao động cho người khuyết tật tại một số tỉnh.
D. Dạy nghề, tạo việc làm phù hợp cho người khuyết tật.
Kinh phí dạy nghề cho người khuyết tật được bố trí trong chương trình mục tiêu quốc gia về việc làm và dạy nghề với mức hỗ trợ tối đa 6 triệu đồng một người một khóa học.
Để triển khai đề án, phần ba la mã, các giải pháp thực hiện đề án nêu rõ.
Đẩy mạnh xã hội hóa công tác trợ giúp người khuyết tật, huy động các tổ chức, cá nhân và cộng đồng tham gia trợ giúp người khuyết tật.
Đề cao vai trò trách nhiệm của Ủy ban Nhân dân các cấp và trách nhiệm của người đứng đầu các cơ quan, tổ chức trong việc trợ giúp người khuyết tật.
Đẩy mạnh nghiên cứu khoa học trên các lĩnh vực phòng ngừa và can thiệp sớm, trị liệu tâm lý, phục hồi chức năng cho người khuyết tật.
Tăng cường hợp tác quốc tế nhằm tranh thủ sự hỗ trợ kỹ thuật, kinh nghiệm và nguồn lực để trợ giúp cho người khuyết tật.
năm tăng cường hợp tác quốc tế nhằm tranh thủ sự hỗ trợ kỹ thuật kinh nghiệm và nguồn lực để trợ giúp cho người khuyết tật